Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt được một đối tượng trộm cắp nhiều tài sản giá trị của người dân lên đến gần 500 triệu đồng.
Nhận được tin báo của người dân về việc bị kẻ gian đột nhập lấy trộm số tiền lớn, nhiều tài sản, đồ trang sức có giá trị.
Công an quận Liên Chiểu đã xác định được đối tượng nghi vấn là Đặng Trần Duy Vũ, 32 tuổi, đang thường trú tại quận Hải Châu.
Qua điều tra đã xác định Vũ đã sử dụng xe ô tô để thám thính và tiến hành đột nhập vào nhà dân để trộm cắp.
Hiện vụ việc đang được công an quận tiếp tục điều tra làm rõ.